Hun khói ở đây, sợi mì có hương vị rất đặc biệt, còn nước dùng thì quá tuyệt vời.
Tôi sẽ ăn một hơi hết cả tô mì ramen to này.
Miếng thịt gà này mềm, thơm và thật hấp dẫn.
Vâng, chị Thanh Quyên này, qua những hình ảnh vừa rồi thì tôi cũng thấy là những món ăn của Nhật rất là bắt mắt và cũng rất thú vị nữa.
Chị Anh Thư có thấy thế không ạ?
Vâng, có lẽ là không chỉ bắt mắt đâu ạ.
Là một tín đồ yêu thích đồ ăn Nhật thì tôi thấy rằng các món ăn của Nhật còn có những gia vị rất đặc trưng, có phải không ạ? Dạ.
Vâng, vậy thì ngay trong phần tiếp theo đây, tôi xin giới thiệu cho các chị cũng như là quý vị khán giả.
Một trong những gia vị cơ bản làm nên hồn Nhật trong ẩm thực Nhật Bản.
Đó chính là tương soyu hay còn gọi là nước tương đậu nành với sự hòa quyện hài hòa của các vị mặn, ngọt, chua, đắng.
Xuất hiện từ hơn 750 năm trước, loại tương đặc biệt này chính là một trong những bí mật tạo nên vị thanh thao nhẹ nhàng nhưng không kém phần đậm đà cho món ăn Nhật.
Và trong phần tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến thăm thị trấn Yuasa, nơi khai sinh ra nước tương soyu để tìm hiểu về loại gia vị độc đáo này.
Cách đây khoảng 750 năm, một linh mục người Nhật đã đến Yuasa sau chuyến đi từ Trung Quốc về.
Ông mang theo một kỹ thuật mới để làm miso, tức là một loại sốt từ đậu nành.
Trong quá trình chế biến miso, nước tương tình cờ được phát hiện.
Theo thời gian, Yuasa dần trở thành trung tâm sản xuất nước tương quan trọng nhất Nhật Bản.
Thị trấn nhỏ với hơn 1.000 hộ gia đình này đã có lúc có đến 90 cửa hàng bán miso. Trung bình cứ một cửa hàng miso do 10 hộ gia đình chung tay sản xuất và bày bán.
Ngày nay toàn bộ thị trấn được bảo vệ theo luật Nhật Bản.
Toàn bộ trong số 323 căn nhà và 4 biệt thự truyền thống khác.
Gồm cả 4 hãng đóng chai nước tương được ghi nhận giá trị văn hóa to lớn.
Tương soju được làm từ bốn nguyên liệu chính: đậu nành, lúa mì, muối và nước.
Thông thường soju cần ít nhất là 6 tháng lên men hoặc hơn.
Soju tiêu chuẩn thường không có bất kỳ một phụ gia nào.
Trong quá trình lên men, hỗn hợp, các nguyên liệu thường xuyên được trộn đều bằng tay.
Quá trình làm tương soju cũng phụ thuộc rất nhiều vào điều kiện thời tiết.
Vậy nên để có được nước tương thành phẩm ngon cũng không phải là dễ dàng.
Nhưng những người thợ như chúng tôi sẽ luôn cố gắng giữ gìn cách làm truyền thống và giữ được vị tươi ngon của nước tương.
Tương soju thực sự đã trở thành hiện tượng và phổ biến khắp nơi trên thế giới.
Và có lẽ điều khiến loại gia vị này đặc biệt.
Chính là quy trình thủ công tỉ mỉ vẫn được gìn giữ nguyên vẹn suốt 750 năm qua trên những con phố cổ của thị trấn.

Bên cạnh sức hút của nghề làm nước tương truyền thống.
Yuasa cũng là điểm đến ấn tượng với nhiều du khách bởi vẻ cổ kính, tĩnh lặng, trầm mặc mà không kém phần thu hút.
Với những con đường Komichi hay những công trình lịch sử từ thời Edo vẫn được giữ nguyên vẹn.
và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc